Kính thưa quý vị, tính đến nay tỉnh Bình Thuận đã có hơn 800 lượt người dân trở về từ vùng dịch.
Và sự đón nhận đồng bào trở về quê hương của chính quyền tỉnh đã tạo cho người dân cảm thấy ấm lòng hơn bao giờ hết.
Trung tâm được xây dựng trên cơ sở khu 4 tầng cũ của Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long quy mô 200 giường.
Trước mắt sẽ đưa vào hoạt động giai đoạn 1 với 60 giường điều trị bệnh nhân mắc Covid-19 nặng, nguy kịch.
Hiện trung tâm được trang bị 30 máy thở chức năng cao, 70 máy thở oxy dòng cao HFNC.
Và được lắp đặt hệ thống oxy nén trên 5 tấn.
Đang triển khai lắp đặt hệ thống oxy nén 10 tấn để đảm bảo đủ cho kỹ thuật cao nhất.
Trong công tác hồi sức bệnh nhân covid mười chín.
Về nhân lực, Trung tâm Hồi sức tích cực đã huy động 48 y bác sĩ và điều dưỡng từ Bệnh viện Nhi Trung ương.
Và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long làm việc tại đây.
Đã có 40 bệnh nhân mắc Covid 19 nặng được bệnh viện tiếp nhận.
Dự kiến giai đoạn 2 sẽ được hoàn thành vào ngày 30 tháng 8 với quy mô 200 giường bệnh.
Khi hoàn chỉnh, trung tâm sẽ hỗ trợ điều trị cho các bệnh nhân Covid-19 ở các tỉnh Đồng Tháp và An Giang.